Các anh chị có nói về cái độ nguy hiểm của bệnh viêm đường hô hấp nói chung, kể cả viêm hô hấp trên và hô hấp dưới.
Nếu mà chúng ta không có những cái cải thiện kịp thời.
Thế nhưng mà rất là mong Phó giáo sư, giáo sư tiến sĩ Ngô Quý Châu có thể cho chúng tôi biết kỹ lưỡng hơn.
Rằng là những cái nguy cơ tiềm ẩn có thể để lại hoặc là xảy ra trên cái quãng đường.
Mà chúng ta không điều trị kịp thời cho các bệnh về đường hô hấp đấy.
Vâng, với nguy cơ với đường hô hấp trên ý, thì như cô Thụy cũng trao đổi thì thông thường bệnh cũng nhẹ.
Nhưng mà với ở người lớn chẳng hạn thì một trong nguy cơ là nếu mà bị một cái nhiễm trùng đường hô hấp trên.
Ví dụ như viêm mũi, viêm xoang mà không điều trị một cách triệt để.
Thì sẽ đến tình trạng từ viêm cấp thành viêm bán cấp và viêm mãn tính.
Với từ đó có thể phát.
Sinh thêm một số cái biến chứng khác nữa. Và trong đó có cái chuyện mà viêm nhiễm xuống đường hô hấp dưới.
Đường hô hấp dưới thì cái mà thông thường thì là viêm phế quản.
Cái viêm phế quản ở người lớn thì cũng những người cơ địa bình thường.
Không có bệnh lý gì đặc biệt, ví dụ không có suy giảm miễn dịch do các bệnh lý ung thư.
Không có bệnh tiểu đường, không có nghiện rượu, xơ gan.
Thì nó cũng thông thường nó diễn biến không.
Không nguy hiểm lắm.
Thế nhưng mà trên những cơ địa mà có những bất thường của hoặc ở cấu trúc phổi.
Ví dụ như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính chẳng hạn, hen phế quản hoặc là giãn phế quản.
Hoặc là trên cơ địa cái sức đề kháng nó kém, bị suy giảm miễn dịch.
Hoặc do virus suy giảm miễn dịch, hoặc do các bệnh ung thư, tiểu đường.
Nó làm cái sức đề kháng nó kém đi.
Thì cái nguy cơ diễn biến nó làm xuất hiện, ví dụ đợt cấp của bệnh phổi mãn tính nó nặng lên.
Dẫn đến suy hô hấp.
Hoặc là nhiễm trùng lan rộng xuống cả đến nhu mô phổi.
Gây suy hô hấp cấp, thậm chí là đe dọa tính mạng.
Hoặc là sâu hơn nữa dẫn đến từ cái viêm phổi dẫn đến thành áp xe phổi.
Nhưng thậm chí vỡ cái khoang màng phổi, mủ màng phổi chẳng hạn.
Thì nó diễn biến nó nặng và kéo dài hơn nhiều so với những nhiễm trùng mà còn khu trú ban đầu. Dạ.
Đó là ở người lớn.
Thế còn hẳn là với trẻ em thì cái nguy cơ biến chứng của nó sẽ diễn ra nhanh hơn.
Và nó sẽ có những cái đặc điểm riêng mà chúng ta lại càng đặc biệt quan tâm.
Đúng không ạ? Vâng, như là anh Châu Anh có trình bày.
Tức là ở người lớn thì nó gây những cái hậu quả và thường trên cái bệnh nền.
Nhưng trẻ em nó hơi đặc biệt, nó là bệnh cấp.
Nếu như người lớn có xu hướng mãn, tức là người ta bị tái đi tái lại.
Hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì trẻ em nó cấp tính.
Và cái cấp tính thì khả năng thích nghi mình rất là kém.
Những cái mãn tính thì nó cứ dai dẳng từ từ, đúng là nó cứ lên lên xuống xuống.
Nhưng nó chịu đựng được.
Trên cái nền người lớn cái đề kháng nó cũng ổn.
Ở trẻ em cấp tính, cho nên là người ta không thể chịu được.
Đang sáng thế này buổi chiều nó đột ngột.
Và một những cái hậu quả rất nặng nề gọi là suy hô hấp.
Tại sao lại suy hô hấp?
Chúng tôi nói nôm na nghĩa là cái tình trạng cơ thể nó không có đủ oxy.
Do đường thở nó viêm nhiễm, rồi là bị tắc nghẽn đường thở.
Tất cả các bệnh lý đấy nó đều chít hẹp.
Từ cái bệnh đường dẫn khí đến tổn thương nhu mô phổi.
Như là viêm phổi, như tôi nói viêm tiểu.
Phế quản, hen phế quản rất là cấp tính.
Và đứa trẻ diễn biến cấp tính mà chúng ta không phát hiện kịp thời.
Và thứ hai là không có xử trí đúng trong những trường hợp đó.
Thì đứa trẻ đi đến tử vong rất nhanh, rất là nhanh luôn, rất đột ngột.
Đặc biệt những nhóm trẻ dưới 3 tháng.
Cho đến khi mà đi nói dạy học viên cùng một cái bệnh lý viêm phổi.
Những cái lứa tuổi khác nhau, cơ địa khác nhau, tiến triển sẽ khác nhau.
Cùng một đứa trẻ bị bệnh nhưng đứa trẻ này nó có đẻ non, tiến triển nó sẽ khác.
Cùng cái đứa trẻ đó suy dinh dưỡng, cơ địa nó sẽ khác.
Còn những đứa trẻ nó bình thường thì nó tiến triển và sau đáp ứng điều trị thì nó ổn dần.
Cho nên chúng tôi sợ nhất trong các bệnh lý của trẻ em.
Chính là suy hô hấp, biến chứng của các bệnh lý đường hô hấp dưới.